Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón chính thức ông Richard Donner Marles, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Australia cùng với đoàn công tác sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm. Tại hội đàm, hai bên đánh giá Việt Nam và Australia đã phối hợp chặt chẽ, triển khai hiệu quả bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng ký năm 2010 và tuyên bố tầm nhìn chung về thúc đẩy hợp tác quốc phòng ký năm 2018, đạt nhiều kết quả tích cực trên nhiều lĩnh vực như hợp tác đào.
Giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn Tây Nguyên.
Sáng cùng ngày, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động, bổ nhiệm.
Đồng chí Thượng tá Trần Quang Hiếu, trưởng phòng An ninh dân tộc, Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cựu học viên Công an Lào do Trung tướng Bumi Sẻng Khăm Jong.
Nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an Lào đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh mối quan hệ truyền thống đặc biệt giữa hai nước nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào nói riêng.
Từ năm 1961, Bộ Công an Việt Nam đã cử các đoàn chuyên gia sang Lào để hỗ trợ xây dựng phát triển lực lượng công an Lào.
Nhiều thế hệ chuyên gia công an Việt Nam tại Lào đã kề vai sát cánh cùng lực lượng công an Lào.
Trong công tác đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội cho đất nước Lào và nhân dân các dân tộc Lào anh em.
Năm 1976, Bộ Công an đã thành lập trường 1275, qua đó đã đào tạo bồi dưỡng hàng ngàn cán bộ cho lực lượng công an Lào.
Nhiều cán bộ trưởng thành trở thành lãnh đạo chủ chốt, giữ nhiều chức vụ quan trọng trong tổ chức Đảng, nhà nước và Bộ Công an Lào.
Thứ trưởng tin tưởng trên cương vị cá nhân.
Chí đoàn đại biểu cựu học viên Lào sẽ tiếp tục cống hiến, góp phần thúc đẩy mối quan hệ truyền thống Việt Nam Lào.
Góp phần tuyên truyền giáo dục thế hệ trẻ tiếp tục vun đắp mối quan hệ Lào Việt Nam.
Đã được các thế hệ lãnh đạo hai nước dày công xây dựng, vun đắp.
Thay mặt đoàn, đồng chí Trung tướng Bùm Sẻng Kham Yong trân trọng cảm ơn tình cảm của Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành cho đoàn.
Bày tỏ tin tưởng mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào.
Sẽ ngày càng phát triển và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Bộ Công an và Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam ngày hôm qua đã phối hợp tổ chức cuộc họp.
Nhằm đánh giá toàn diện tiến độ chuẩn bị hội nghị toàn quốc biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi.
trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Dự kiến được tổ chức vào tháng 12 năm 2022.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Thanh Bình.
Chủ tịch Hội Người cao tuổi Việt Nam đồng chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã rà soát tiến độ các khâu chuẩn bị cho hội nghị toàn quốc.
Biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2016-2021.
Chỉ ra những khó khăn vướng mắt trong quá trình thực hiện và phương án giải quyết.
Khắc phục nhằm đảm bảo đúng tiến độ và hiệu quả của công việc theo kế hoạch đề ra.
Về phía Bộ Công an, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã có công văn hướng dẫn công an.
Các đơn vị địa phương triển khai thực hiện nghiêm túc kế hoạch phối hợp.
Đến nay, công tác phối hợp phục vụ tổ chức hội nghị toàn quốc cơ bản đã hoàn tất.
Việc tổ chức hội nghị nhằm tiếp tục phát huy truyền thống người cao tuổi tham gia đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, xây dựng Đảng, chính quyền trên địa bàn dân cư, đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trân trọng cảm ơn Hội Người cao tuổi Việt Nam đã có sự phối hợp rất chặt chẽ.
Từ khâu xây dựng kế hoạch tổ chức đến triển khai thực hiện.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu ban tổ chức hội nghị rà soát tất cả các khâu tổ chức hội nghị.
Cục Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thường xuyên phối hợp với Hội người cao tuổi Việt Nam.
Triển khai hiệu quả các công việc từ nay đến ngày tổ chức hội nghị, đảm bảo hội nghị được diễn ra trang trọng, thiết thực, hiệu quả, ý nghĩa, đúng nội dung, thành phần theo kế hoạch.
Chiều nay, Bộ Công an tổ chức tọa đàm trao đổi giữa đại diện cựu chuyên gia công an Việt Nam tại Lào.
Và đại diện cựu học viên Công an Lào học tập tại Việt Nam với chủ đề Việt Nam Lào 60 năm hợp tác và phát triển.
Với tinh thần giúp bạn với tất cả những gì mình có, các thế hệ chuyên gia công an Việt Nam tại Lào đã góp phần quan trọng trong bước trưởng thành phát triển toàn diện của lực lượng công an Lào.
Giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội cho nhân dân các dân tộc Lào anh em.
Trên cơ sở đoàn chuyên gia Công an Việt Nam tại Lào, ngày 21 tháng 5 năm 2005, Bộ Công an Việt Nam đã thành lập cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây là sự ghi nhận của hai đảng, hai nhà nước đối với sự nghiệp trong.
Công tác hợp tác quốc tế giữa lực lượng công an nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Công tác chuyên gia của lực lượng công an Việt Nam tại Lào được nâng lên tầm cao mới.
Cùng với đó, Bộ Công an Việt Nam cũng đã luôn coi trọng, dành sự ưu tiên cho công tác đào tạo, bồi dưỡng kiến thức công an cho cán bộ lực lượng công an Lào.
Trong đó, việc thành lập trường 1275 đã đào tạo bồi dưỡng cho hàng nghìn học viên lực lượng công an Lào được gửi sang.
Các tham luận tại buổi tọa đàm đã chia sẻ nhiều thông tin, câu chuyện tài liệu quý giá.
Ý nghĩa về mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Đặc biệt là về những công hiến thầm lặng của các chuyên gia công an Việt Nam tại Lào.
Và những kỷ niệm đặc biệt trong thời gian học tập tại Việt Nam của các lưu học viên Công an Lào.
Các đại biểu Việt Nam, Lào đã có những ý kiến đánh giá, góp ý về nội dung hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Và những phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Đây là những định hướng quan trọng giúp đơn vị chức năng cả hai bộ xác định rõ những nội dung trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới.
Góp phần củng cố và thắt chặt mối quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng đi vào chiều sâu, mang lại hiệu quả thiết thực.
Tại hội trường Công an thành phố Đà Nẵng, sáng nay, Ban liên lạc An ninh Quảng Đà đã tổ chức buổi gặp mặt nhân kỷ niệm 60 năm.
Thành lập Ban An ninh đặc khu Quảng Đà tháng 11 năm 1962, tháng 11 năm 2000.
Đến dự có hơn 300 đồng chí nguyên là lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ qua các thời kỳ của lực lượng an ninh Quảng Đà.
Và các cựu cán bộ an ninh Hải Phòng, Thanh Hóa từng chi viện cho chiến trường Quảng Đà.
Xuất phát từ một lực lượng non trẻ dưới sự lãnh đạo của đặc khu ủy Quảng Đà.
Đội ngũ cán bộ an ninh Quảng Đà đã vượt qua mọi khó khăn, lập nhiều chiến công xuất sắc.
Góp phần cho công cuộc đấu tranh giải phóng quê hương.
Nhìn lại sau 60 năm thành lập, các cựu cán bộ chiến sĩ Ban An ninh đặc khu.
Quảng Đà đã cùng ôn lại những ký ức hào hùng một thời hoa lửa.
Mỗi câu chuyện là một minh chứng về những chiến công vang dội và những hy sinh thầm lặng.
Của các đồng chí đồng đội trong lực lượng an ninh Quảng Đà trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Đây là hoạt động thường niên được tổ chức để những người đồng chí đồng đội có dịp gặp lại.
Động viên thăm hỏi nhau, đồng thời cũng là dịp để nhắc nhớ thế hệ trẻ của lực lượng công an nhân dân.
Phải có trách nhiệm với quê hương đất nước, bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Sáng ngày hôm nay tại thành phố Hải Phòng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ xuất khẩu.
Lô ô tô điện thông minh đầu tiên của VinFast ra thị trường quốc tế.
Sự kiện này đánh dấu bước tiến đặc biệt của ngành công nghiệp xe hơi Việt Nam.
Khi lần đầu tiên những sản phẩm ô tô công nghệ do Việt Nam làm chủ và sản xuất.
Đã chính thức tiến ra thế giới trong sự đón đợi của người tiêu dùng toàn cầu.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và các đại biểu thực hiện nghi thức phát lệnh xuất khẩu.
Và chứng kiến lô 999 xe ô tô điện VF8 của VinFast xuống tàu để sang Hoa Kỳ.
Đây là lô xe đầu tiên xuất khẩu ra thị trường quốc tế trong số 65.000 đơn đặt hàng xe điện VinFast VF8 và VF9 trên toàn cầu.
Dự kiến sau khoảng 20 ngày xuất phát từ cảng MPC Hải Phòng, lô xe này sẽ cập cảng California của Hoa Kỳ.
Và sẽ được bàn giao tới những khách hàng đầu tiên vào cuối tháng 12.
Sau khi thị trường Hoa Kỳ, VinFast sẽ xuất khẩu các lô xe VF8 tiếp theo tới thị trường Canada và châu Âu để kịp bàn giao cho khách hàng vào năm 2025.